Bộ Tài chính mới đây cho biết, Bộ sẽ công khai 31 bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ubnd các tỉnh, thành phố không thực hiện báo cáo giám sát tài chính theo quy định.
Cụ thể có tới 9 bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ và 22 địa phương chưa gửi báo cáo giám sát tài chính.
Nửa đầu năm 2016 về Bộ Tài chính. Qua rà soát các cơ quan đã nộp, Bộ Tài chính cho biết một số đơn vị.
Thực hiện báo cáo kết quả giám sát tài chính chưa đầy đủ như có lập biểu kết quả giám sát tài chính.
Nhưng không nhận xét đánh giá tình hình tài chính của doanh nghiệp theo các nội dung quy định.
Có trường hợp không gửi kèm theo báo cáo giám sát của từng doanh nghiệp nhà nước.
Không đưa ra ý kiến kết luận an toàn hay có dấu hiệu mất an toàn về tài chính.
Chưa có đầy đủ số liệu của doanh nghiệp.